Thông báo của Nhà Trắng cho biết Tổng thống Mỹ Joe Biden đã rời Kiev sau chuyến thăm bất ngờ tới thủ đô của Ukraine vào ngày 20 tháng 2.
Và cam kết tăng cường cung cấp vũ khí cho quốc gia đang bị chao đảo bởi xung đột này.
Thông báo nêu rõ Tổng thống Biden đã rời Kiev, kết thúc chuyến thăm chớp nhoáng tới Ukraine.
Trước lễ kỷ niệm một năm ngày Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Cố vấn an ninh quốc gia Nhà Trắng Jake Sullivan cho biết, Tổng thống Joe Biden cảm thấy điều quan trọng.
Là phải gửi thông điệp ủng hộ lâu dài cho Ukraine trong chuyến công du tới đó.
Ông Sullivan cho hay Tổng thống Biden đã thảo luận với người đồng cấp Ukraine Volodymyr Zelensky.
Về cuộc chiến tại Ukraine cũng như nhu cầu của Kiev về năng lượng, cơ sở hạ tầng cũng như hỗ trợ kinh tế và nhân đạo.